Thưa quý vị, chiều tối 26 tháng 8 tại giao lộ Nguyễn Thái Học, Trần Hưng Đạo, thành phố Hồ Chí Minh.
Hai xe ô tô khách chở các y bác sĩ, nhân viên y tế phục vụ công tác phòng chống dịch đã không may gặp tai nạn.
May mắn là không xảy ra về thương vong.
Thời điểm trên tại thành phố Hồ Chí Minh diễn ra mưa lớn.
Xe ô tô 50 chỗ mang biển số 51B 31254 đang chở các nhân viên y tế di chuyển theo hướng Trần Hưng Đạo về chợ Bến Thành.
Khi ngang qua giao lộ với đường Nguyễn Thái Học, quận 1, thành phố Hồ Chí Minh.
Thì bị xe ô tô loại 50 chỗ khác cũng đang chở các y bác sĩ tông vào đuôi xe.
Sự cố khiến hai phương tiện bị hư hỏng nặng.
Sáu người ngồi trên hai xe may mắn không bị thương và được lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đưa ra ngoài an toàn.
Tiếp tục lên xe khác để thực hiện nhiệm vụ.
Hiện cơ quan chức năng đang điều tra nguyên nhân di dời hiện trường vụ va chạm trên.
Được biết một trong hai xe đã vượt đèn đỏ.
Đây cũng là thực trạng đang xảy ra trong thời gian thành phố Hồ Chí Minh triển khai giãn cách xã hội.
Do đường vắng nhiều phương tiện chạy ẩu.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh cũng xuất hiện những cơn mưa giông bất chợt.
Kèm theo hiện tượng thời tiết nguy hiểm khác.
Lực lượng vẫn phải di chuyển ngoài đường để chống dịch.
Cần phải chấp hành nghiêm luật giao thông để không xảy ra sự cố đáng tiếc.